Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Và kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020.
Tuần qua, tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc năm 2000.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô.
Trước khi đến với chương trình nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc năm 2000.
Chúng tôi mời quý vị cùng điểm lại những hoạt động văn hóa, văn nghệ đặc sắc vừa diễn ra tuần qua.
Tuần qua tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc cổ Ai vô xứ Huế, Ai ra Bắc Thành.
Đây là chương trình mở màn cho năm mới 2018.
Là sự kết hợp đặc biệt giữa hai nền nhạc cổ của hai miền đất nước.
Đêm trình diễn Ai vô xứ Huế, ai ra Bắc Thành được lấy tứ từ một câu hát chầu văn cổ.
Ngụ ý hướng đến sự giao lưu hòa hợp của hai miền nhạc cổ của Việt Nam.
Ca nhạc Huế và ca nhạc Đồng bằng Bắc Bộ.
Câu chuyện âm nhạc được kể bởi những nghệ sĩ gạo cội của hai miền.
Giọng ca Huế trữ tình, quyền quý của nghệ nhân Thanh Tâm, Trần Thảo.
Cùng hòa quyện với giọng ca Bắc phóng khoáng, bay bổng của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài.
Nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch.
Với các tác phẩm nổi tiếng của nhã nhạc cung đình Huế, hát ca trù, hát chầu văn.
Chương trình thực sự đã đưa lại cho khán giả những cảm thụ chân thật về tiếng nhạc Việt Nam.
Đây là món quà ý nghĩa mừng năm mới 2018 của Trung tâm Văn hóa Pháp.
Tới khán giả Việt Nam và quốc tế.
Nhằm giới thiệu những giá trị tinh hoa trong âm nhạc cổ truyền Việt Nam.
Vừa qua, triển lãm nghệ thuật chào năm mới Gogo 2018 đã khai mạc.
Tại Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Nghệ thuật Đương đại.
Sự kiện thu hút đông đảo sự quan tâm của khán giả thủ đô.
Trưng bày 80 tác phẩm của 36 nghệ sĩ Việt, Gogo 2018.
Mang đến cho người xem một bữa tiệc nghệ thuật đa dạng phong cách.
Với lối thể hiện phong phú trên các chất liệu như phấn màu, mực trên giấy gió, acrylic, sơn dầu, sơn mài, chất liệu tổng hợp, tượng gỗ.
Lấy cảm hứng từ ngày Tết cổ truyền.
Dân tộc chào năm mới Mậu Tuất, Gogo 2018 tái hiện lại một không gian Tết cổ truyền của người Việt xưa.
Với những hình ảnh bánh chưng, cây nêu, pháo giấy vốn đã mang tính biểu tượng mỗi dịp Tết đến xuân về.
Từ đó buổi triển lãm hy vọng có thể gìn giữ những tinh hoa của giá trị văn hóa.
Đưa văn hóa Việt đến gần hơn với công chúng và du khách nước ngoài.
Mới đây, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã tổ chức khai mạc chương trình.
tết việt hai nghìn mười tám
Tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội.
Đây là hoạt động nhằm góp phần giữ gìn, bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc Việt Nam mỗi dịp Tết đến xuân về.
Góp phần vào công tác giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Năm nay có nhiều hoạt động dành cho thiếu nhi với nhiều nội dung mang tính giáo dục sâu sắc.
Như trưng bày, giới thiệu những tư liệu, hình ảnh về Tết Nguyên đán cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Thông qua tư liệu tranh khắc gỗ của Henri Oger và tư liệu ảnh của bảo tàng Albert Kahn, Pháp.
Trưng bày tranh dân gian Đông Hồ, Hàng Trống, Kim Hoàng.
Trong khuôn khổ chương trình còn có các hoạt động như gói bánh chưng, làm hoa trang trí ngày Tết.
Tham gia các trò chơi kéo co, đánh đu, bập bênh, nhảy bao bố, ném vòng.
Thông qua các hoạt động này sẽ giúp các em hiểu rõ hơn về phong tục, tập quán truyền thống của dân tộc.
Các hoạt động trưng bày, triển lãm diễn ra đến hết ngày 24 tháng 2, tức mùng 9 Tết Mậu Tuất.
Triển lãm Chạm tới những thế giới giới thiệu các tác phẩm của 6 họa sĩ nổi tiếng Việt Nam.
Do họa sĩ Vũ Xuân Hoàn tuyển chọn từ hàng nghìn tác phẩm minh họa Dế Mèn Phiêu Lưu Ký trong suốt gần một thế kỷ qua.
Không chỉ là những tác phẩm minh họa, Chú Xế Mèn đã trở thành nguồn cảm hứng.
Để các họa sĩ cho ra đời những tác phẩm nghệ thuật độc lập.
Mở ra những chiều sáng tạo mang dấu ấn thời đại của các nghệ sĩ.
Từ họa sĩ Ngô Mạnh Lân, một trong những người đầu tiên vẽ tranh minh họa dế mèn.
Cho đến những người vẫn đang tiếp tục chặng đường sáng tạo nghệ thuật của mình.
Như Tạ Huy Long, Đậu Thị Ngọc Vinh.
Chạm tới những thế giới là triển lãm thứ hai thuộc dòng triển lãm giáo dục của VCCA.
Nhằm đem tới cho công chúng cơ hội tiếp cận và tìm hiểu sâu hơn về các nghệ sĩ bậc thầy.
Các nghệ sĩ thành danh và các nghệ sĩ triển vọng của hội họa Việt Nam.
Nhân dịp này, những kỷ vật liên quan đến nhà văn Tô Hoài.
Và những ấn bản đầu tiên của Dế Mèn Phiêu Lưu Ký.
Cũng được trưng bày một cách có hệ thống.
Đánh thức cảm xúc của nhiều thế hệ độc giả yêu mến chú dế mèn dũng cảm.
Triển lãm chạm tới những thế giới.
Mở cửa từ nay đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2015.
Tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại VCCA.
Đã diễn ra buổi giao lưu Trái bóng lăn giữa đời tôi.
Nhân dịp ra mắt cuốn tự.
Chuyện cùng tên của tác giả Ngô Tử Hà.
Cựu phó Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF.
Đây là một số ít những cuốn sách của một người trong cuộc về bóng đá Việt Nam.
Với các giai đoạn phát triển, với không ít những sóng gió, thăng trầm.
Và cả những câu chuyện đằng sau sân cỏ.
Với những góc khuất và đủ mọi cung bậc hỉ, nộ, ái, ố.
Tác giả Ngô Tử Hà là tiến sĩ khoa học giáo dục.
Được đào tạo bài bản tại Liên Xô.
Từng là cầu thủ của đội Thể Công trẻ.
Đã đảm nhiệm nhiều chức vụ quan trọng.
Tại Tổng cục Thể dục Thể thao.
Ủy ban Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên ông viết sách.
Nhưng những trang văn của ông chân thực đến ngỡ ngàng.
Đã có nhiều cuốn sách viết về bóng đá ra đời.
Nhưng sách mà tác giả từng là cầu thủ.
Nhà quản lý về bóng đá viết thì rất hiếm.
Chính vì vậy, Trái bóng lăn giữa đời tôi.
Của tác giả Ngô Tử Hà.
Không chỉ đơn thuần là một cuốn sách.
Mà còn là một hiện tượng.
Tôi trong 43 năm.
Mà tham gia vào cái bóng đá này.
Thì đã chứng kiến rất là nhiều.
Cái thăng trầm.
Cái đúng cái sai.
Cái được, cái chưa được của bóng đá Việt Nam.
Thế thì qua cái quyển tự truyện này.
Thì tôi cũng muốn là điểm lại.
Những cái thời điểm.
Từ cái khi thời bao cấp cho đến về sau này.
Có một số cái sự kiện về bóng đá.
Kể cả cái tích cực có.
Cái tiêu cực có.
Cái được cũng nhiều.
Mà cái chưa được cũng không ít.
Trong đó cũng nói lên.
Những cái tiêu cực.
Những cái mà cá.

Trong bóng đá.
Những cái cần lên án.
Mà nhất là cái thời gian tôi làm phó chủ tịch.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam phụ trách cái mảng tổ chức thi đấu.
Thì tôi đã kiên quyết xử lý.
Các cái hiện tượng tiêu cực này.
Tại buổi giao lưu.
Độc giả được lắng nghe những chia sẻ.
Những suy tư về bóng đá.
Về cuộc sống của chính tác giả Ngô Tử Hà.
Cũng như những nhận xét.
Những câu chuyện về văn chương, nghệ thuật.
Của cuốn sách Trái bóng lăn giữa đời tôi.
Của lãnh đạo Hội Nhà văn Việt Nam.
Của các nhà văn, nhà thơ.
Cùng đông đảo những người làm công tác thể dục thể thao.
Của Việt Nam qua các thời kỳ.
Đã từng có thời gian làm việc gắn bó với tác giả Ngô Tử Hà.
Trên nhiều vai trò, vị trí.
Câu chuyện bóng đá đây.
Nó mang nó văn chương.
Và nó hấp dẫn.
Và cũng được chúng tôi cấp phép.
Là bởi vì nó bóng đá đấy.
Mà không phải bóng đá mà nó là cuộc đời.
Chính điều đó mà Ngô Tử Hà đã làm nên được.
Cái điều này.
Và cái cuốn sách này.
Nó không những cho những người yêu bóng đá.
Hiểu thêm về bóng đá.
Và những vấn đề khác.
Và người ta hiểu thêm những sự thật.
Trong tất cả, kể cả trong trên sân cỏ.
Hay trên sân khấu của một.
Để trình diễn một cái vẻ đẹp.
Nó cũng ẩn chứa đằng sau đó.
Những điều bất trắc.
Những điều mà có thể ngăn cản đến.
Chúng ta tiến đến cái vẻ đẹp đó.
Và tiến đến cái điều tốt đẹp đó.
Người đọc sẽ thu nhận được rất nhiều những điều bổ ích.
Điều bổ ích trong cái việc.
Mà phát triển cái nền bóng đá chuyên nghiệp nước nhà.
Cũng như là.
Điều bổ ích trong cái việc.
Mà bóng đá chúng ta phải phát triển như thế nào.
Để đáp ứng cái yêu cầu của người hâm mộ.
Và bóng đá cũng sẽ phải tham gia vào.
Trong một cái.
Bây giờ người ta hay nói đấy là công nghiệp văn hóa.
Công nghiệp văn hóa.
Nó làm cho bóng đá trở nên chuyên nghiệp hơn.
Nó đem lại những cái.
Lợi ích về kinh tế.
Về vật chất.
Và chính cái điều đó lại đầu tư ngược lại.
Trở lại cho bóng đá.
Và bằng những cách đấy.
Thì chúng ta sẽ có một nền bóng đá.
Mạnh mẽ, khỏe.
Và đáp ứng được cái yêu cầu của người hâm mộ.
Ký cảm ơn sách đọc.
Cảm thấy nó chan chứa tình người.
Và cái tình yêu.
Tình yêu cuộc đời, tình yêu nam nữ.
Nó ngào vào trong tình yêu bóng đá.
Và đã yêu ai.
Thì buộc phải nhìn săm soi vào người đó.
Thì tác giả là Săm soi vào bóng đá Việt Nam.
Săm soi với một cái nhìn yêu thương.
Chứ không giận hờn.
Cáu kỉnh đập phá.
Và một cái xa xót.
Chuyện trong nhà đóng cửa bảo nhau.
thì bóng đá
Nhưng mà không tránh né.
Bởi vì khi yêu một cái gì đó.
Mà tránh né, không nhìn thẳng vào mắt người ta.
Thì không thể yêu được.
Tôi yêu em nhưng mà tôi phải nhìn thẳng mắt em.
Xem trái tim em đập về tôi thế nào.
Thì tôi quy định hành vi ứng xử của tôi.
Thế thì đây là cách nhìn của Ngô Tử Hà.
Cuốn sách Trái bóng lăn giữa đời tôi.
Được viết trong 3 năm.
Thuật lại cuộc đời của tác giả trong gần 70 năm.
Cuốn sách là sự chia sẻ kinh nghiệm.
Gợi ý hay cho các nhà quản lý.
Trên con đường phát triển thể thao nói chung.
Bóng đá nói riêng.
Với những bản hùng ca.
Những ca khúc cách mạng in đậm niềm tự hào dân tộc.
Cùng những tác phẩm phản ánh không khí tươi vui.
Rộn ràng trên khắp mọi miền đất nước.
Vào độ Tết đến xuân về.
Chương trình nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc 2000.
Không chỉ gợi cho chúng ta.
Nhớ về một thời kỳ khí thế hào hùng.
Của dân tộc mà còn cổ vũ.
Lòng tự hào tình quê hương đất nước.
Được tổ chức.
Một cách thường niên mỗi dịp Tết đến xuân về.
Chương trình nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc.
Là dịp ôn lại truyền thống đấu tranh cách mạng hào hùng.
Những mốc son lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Khẳng định vị thế.
Vai trò lãnh đạo sáng suốt.
Tài tình của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất non sông.
Bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng.
Dòng máu thịt Hoàng Sa ngày đỏ mắt.
Đây là chương trình giai điệu Tổ quốc.
Để chào mừng kỷ niệm ngày thành lập Đảng.
Đây là một cái chương trình nó rất là ý nghĩa.
Về mặt chính trị cũng như là về mặt nghệ thuật.
Chương trình này chúng tôi đã xây dựng khá là lâu rồi.
Thì hôm nay thành phần tham gia hôm nay thì.
Đều những các nghệ sĩ, các ca sĩ rất nổi tiếng.
Như Đăng Dương Anh Thơ.

Rồi rất nhiều những ca sĩ trẻ.
Mà được giải cao trong các cuộc thi Sao Mai.
Rồi cũng như những các cuộc thi khác.
Với các ca khúc mang âm hưởng hào hùng.
Như Tổ quốc, Đất nước tình yêu.
Và đặc biệt là ca khúc chủ đề.
Mang tên Giai điệu Tổ quốc.
chương trình nghệ thuật giai điệu tổ quốc hai nghìn mười tám
Đã góp phần khơi dậy trong mỗi người.
Niềm tự hào và tình yêu quê hương đất nước.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của mỗi người dân trong công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chương trình đã nhận được sự quan tâm.
Hưởng ứng của khán giả nhiều thế hệ.
Trên thị trường âm nhạc hiện nay.
Thì có rất là nhiều các cái bản nhạc mới.
Nhưng mà khi đến với giai điệu Tổ quốc.
Thì tôi lại thấy là.
Được sống lại cái thời kỳ lịch sử.
Của cha ông ta xưa kia.
Và cũng là cái dịp.
Tết đến xuân về thì thấy.
Trong lòng rất là bồi hồi.
Và rất là nhiều cảm xúc lâng lâng khó tả.
Tôi rất là hào hứng, phấn khởi.
Trước hết là được.
Thưởng thức những ca khúc.
Ca ngợi Tổ quốc.
Với những ca sĩ.
Hàng đầu của Việt Nam.
Và đã đưa sẽ đưa tôi nghĩ rằng.
Sẽ đưa đến cho chúng tôi.
Cảm xúc yêu quê hương đất nước hơn.
Và tự hào về Tổ quốc Việt Nam.
Không chỉ là những ca khúc mang âm hưởng cách mạng hào hùng.
Chương trình còn mang đến những ca khúc.
Mang âm hưởng rộn ràng, tươi mới.
Thể hiện không khí đón xuân trên khắp các vùng miền.
Của Tổ quốc như đón Tết.
Mùa xuân Hà Nội, Lá cờ.
Tháng 3 Tây Nguyên. Đặc biệt, ca khúc.
Mùa Xuân Ơi, sáng tác Nguyễn Ngọc Thiện.
Với phần thể hiện của các em thiếu nhi.
Đến từ câu lạc bộ Thiên Phúc.
Đã đem lại những ấn tượng tốt đẹp cho khán giả.
Bởi sự hồn nhiên, trong sáng.
Đến với chương trình, mỗi người nghệ sĩ.
Đều cảm thấy hết sức xúc động, tự hào.
Chương trình đã góp phần.
Giáo dục truyền thống yêu nước, lòng tự tôn.
Tự hào dân tộc, biểu dương tinh thần.
Đại đoàn kết, thể hiện niềm tin.
Vững chắc đối với Đảng và khát vọng.
Của tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng.
Tổ quốc Việt Nam.